Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi Sao Việt, Công ty cổ phần Cung điện Mùa Đông và Công ty cổ phần đầu tư và dịch vụ khách sạn Soleil đã thực hiện 9 đợt chào bán trái phiếu riêng lẻ để huy động vốn với tổng trị giá 10.030 tỷ đồng vào tháng 7 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022.
Các doanh nghiệp này đều là các công ty chưa đại chúng.
Theo quyết định của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước, các công ty thành viên thuộc Tập đoàn Tân Hoàng Minh đã có hành vi công bố thông tin sai sự thật.
Che giấu thông tin khi phát hành trái phiếu riêng lẻ.
Quyết định hủy này là chưa từng có tiền lệ sau khi Tân Hoàng Minh đã huy động thành công nhận tiền từ các trái chủ.
Thưa quý vị, thời gian qua, nhiều vụ việc người dân bị các đối tượng mạo danh là cơ quan công an, viện kiểm sát, tòa án.
Người quen lãnh đạo cấp cao để lừa đảo chiếm đoạt tài sản đã được cảnh báo nhiều trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Thế nhưng tại tỉnh Đắk Lắk, nhiều người dân cũng vì nhẹ dạ cả tin.
Nên đã bị một số đối tượng giả danh công an lừa đảo hàng trăm triệu đồng và có trường hợp lên tới vài tỷ đồng.
Người phụ nữ này ở tại huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk đã bị một số đối tượng giả danh lực lượng công an điện thoại đến.
Thông báo có liên quan đến một vụ án và yêu cầu bà không được nói với bất kỳ ai để đảm bảo tuyệt mật.
Nếu không sẽ nguy hiểm đến tính mạng của bản thân và gia đình.
Đồng thời yêu cầu chuyển toàn bộ tài sản vào một tài khoản để thuận tiện cho việc quản lý.
Mặc dù rất cảnh giác, xác minh lại các số điện thoại đã gọi cho mình.
Nhưng với nhiều thủ đoạn tinh vi, các đối tượng lừa đảo đã chiếm đoạt của người phụ nữ này hơn 2 tỷ 50 triệu đồng.
Có một đối tượng là giả danh công an là nối máy về làm việc với cô, bảo với chị rằng là tôi là bên chỗ bên bộ phận điều tra. Nó bảo là chị là nằm trong cái đối tượng rửa tiền. Sau đó là nó bảo thôi bây giờ thì đằng nào chị cũng phải khai báo cụ thể, tôi cho chị cái đường link này.
còn tại thành phố bùa mạ thuật người đàn ông này đã mất hơn năm trăm linh triệu đồng do quen một người bạn
Còn tại thành phố Buôn Ma Thuột, người đàn ông này đã mất hơn 500 triệu đồng do quen một người bạn.
Qua mạng xã hội.
Với thủ đoạn lấy lý do gia đình có người đang nằm viện nên đối tượng đã vay người đàn ông này nhiều lần để trả tiền viện phí.
Nhưng sau đó đối tượng đã khóa Zalo.
Người đàn ông này mới biết mình đã bị lừa. Kêu là bố người ta bị tai biến, xong người ta có hỏi mình có cho mượn.

Tôi khuyến cáo là mọi người không nên tin vào mạng xã hội quá, người thực còn chưa tin, đừng nói là người trên mạng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng các vụ án liên quan đến lừa đảo bằng công nghệ cao để kịp thời xử lý.
Tuy nhiên, cơ quan công an cũng cảnh báo người dân cần nâng cao cảnh giác để tránh mất tài sản và lâm vào cảnh nợ nần.
Kỷ niệm ngày giải phóng Đà Lạt mùng 3 tháng 4 và hưởng ứng Festival Hoa Đà Lạt 2024.
Hội Văn học Nghệ thuật Lâm Đồng, Trung tâm Văn hóa Nghệ thuật tỉnh và câu lạc bộ Sao La Hay Storm Home phối hợp tổ chức tuần lễ nghệ thuật Đà Lạt Mộng Mơ.
Đây là sự kiện khởi đầu ấn tượng cho mùa Festival Hoa năm 2022.
Tuần nghệ thuật trưng bày và trình diễn 340 tác phẩm nhiếp ảnh, mỹ thuật, âm nhạc, sân khấu, điện ảnh mới lạ của gần 100 tác giả trẻ Việt Nam và nước ngoài.
Nhằm góp phần quảng bá hình ảnh đẹp của Đà Lạt, Lâm Đồng.
Đưa nghệ thuật đương đại đến với công chúng.
Trong đó hơn 75%, hơn 57% tác phẩm được thực hiện dưới hình thức là âm nhạc, trình diễn thể nghiệm và video.
10 điểm du lịch lãng mạn của Đà Lạt cũng được chọn để trưng bày và trình diễn các tác phẩm nghệ thuật này.
Tại đây các nghệ sĩ truyền lửa cho nhau cùng làm nghệ thuật, sáng tạo nên những tác phẩm văn nghệ chất lượng, độc đáo.
Một số chương trình nghệ thuật thu hút đông khán giả là đêm nhạc của các nghệ sĩ, ca sĩ, những vũ điệu cuồng nhiệt nồng say của các nghệ nhân.
Đến từ chân núi Lang Biang.
Thưa quý vị và các bạn, rác là tài nguyên được đưa vào du lịch để nâng giá trị sản phẩm theo hướng có chiều sâu.
Du khách khi tham quan trải nghiệm thu nhận được những thông tin bổ ích để nâng cao nhận thức trong việc bảo vệ môi trường.
Đó gọi là du lịch tái tạo, du lịch tuần hoàn rác thải.
Tại Quảng Nam, những tour du lịch ý nghĩa như thế này đã và đang được hình thành.
Một ngày trải nghiệm của.
Du khách với tour du lịch tuần hoàn rác thải.
Điểm đến đầu tiên là một cơ sở phục hồi tài nguyên.
Tại đây, rác hữu cơ được xử lý thành nước tẩy rửa đa dụng.
Phân compost được ủ bằng biện pháp thủ công.
Những bánh xà phòng dùng một lần được thu gom tái chế.
Giảm thiểu được cái rác trên địa bàn thành phố và nó giảm được cái khí độc ở trong từ rác ra.
Còn đây là cửa hàng đông đầy.
Thực hiện mô hình tái tạo sử dụng sản phẩm mua sắm không bao bì.
Tại cửa hàng này, hơn 23 chai lọ đã được tái sử dụng, dùng để đựng sản phẩm thay vì vứt ra môi trường.
Cũng trong hành trình tour, du khách còn được tham quan những vườn rau không sử dụng phân bón hóa học.
Trải nghiệm ẩm thực tại nhà hàng mà các món ăn được chế biến theo công thức hạn chế rác thải.
Mình thì rất là thích và thật sự là cần nhiều hơn nữa với cái tour du lịch này.
Đặc biệt là cho du khách để họ cảm nhận được cái nét xanh nó như thế nào.
Đây là không chỉ là một nơi tour du lịch mà nó đưa khách du lịch đến với Quảng Nam mà nó còn là tạo nên hình thành cái ý thức của mọi người để việc bảo vệ môi trường.
Không những bảo vệ môi trường, cái ý thức riêng của từng cá nhân mà nó là ý thức cho cả cộng đồng và bảo vệ một cái Quảng Nam xanh hơn và một cái Việt Nam xanh hơn.
Hiệp hội Du lịch Quảng Nam, đơn vị kết nối các điểm đến để tạo ra tour du lịch này cho biết, đây là tour du lịch xanh.
Xanh từ chính trong tư duy.
Của người làm tour được hình thành trong thời gian ngành du lịch chịu ảnh hưởng nặng nề bởi dịch bệnh Covid-19.
Hiện tour đã được chào bán và nhận được những tín hiệu tích cực.
Rác cũng là một tài nguyên du lịch.
Mình học chứng minh một điều đó đó.
Để chúng ta chứng minh là sản phẩm du lịch này chúng ta có thể quyền bán cho khách hàng để chúng ta kết nối làm thế nào để khách hàng trải nghiệm vấn đề đó.
Và qua cái việc khách hàng trải nghiệm đó, chúng ta có nguồn thu để chúng ta tái tạo lại những giá trị chúng ta làm.
Có thể thấy dịch bệnh Covid-19 là khó khăn trở ngại.
Nhưng đồng thời cũng chính là cơ hội để du lịch làm mới mình với những sản phẩm có chiều sâu.
Trong 3 tháng đầu năm, giá xăng đã có 6 lần tăng, một lần giảm giá.
Tổng cộng giá đến cuối tháng 3 đắt thêm 4.061 đến 5.394 đồng một lít.
tương đương tăng hai mươi hai hai mươi bảy
Đỉnh điểm là ngày 11 tháng 3, giá xăng bán lẻ trong nước đã lên sát ngưỡng 30.000 đồng một lít, cao nhất lịch sử.
Tuy vậy, Bộ Công Thương cho hay, trong khi giá xăng dầu thành phẩm trên thị trường thế giới.
Căn cứ dùng để tính giá cơ sở đã tăng 33,7 đến 38,9% từ đầu năm.
Thì giá bán lẻ trong nước tăng thấp hơn ở mức 9 đến 10.
Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế vừa ra mắt một ứng dụng bản đồ số.
Giúp du khách không bị lạc đường khi tham quan di tích Hoàng cung Huế.
Theo đó, du khách chỉ cần cài đặt ứng dụng di tích Huế trên điện thoại di động và nhập vào địa điểm cần đến.
Ứng dụng sẽ định vị vị trí của du khách và hướng dẫn đường đi gần nhất đến với điểm tham quan mong muốn trong đại nội.
Ban quản lý dự án đường Hồ Chí Minh vừa có đề nghị tới Bộ Giao thông Vận tải.
Đưa cao tốc La Sơn Hòa Liên vào khai thác từ ngày 12 tháng 4.
Sau khi hoàn thiện công tác đảm bảo an toàn giao thông.
Trước đó, các đơn vị liên quan đã kiểm tra hiện trường, rà soát việc tổ chức giao thông.
Xây dựng phương án phối hợp tổ chức công tác cứu hộ, cứu nạn trên đường Hồ Chí Minh, đoạn La Sơn Hòa Liên.
Qua kiểm tra, các bên đã thống nhất dự án đã cơ bản hoàn thành đủ điều kiện thông xe, đưa công trình vào khai thác sử dụng. Bộ Tài chính đã bác đề xuất của một số hãng hàng không khi các hãng này kiến nghị miễn thuế bảo vệ môi trường và cho rằng việc áp dụng miễn giảm 100% thuế bảo vệ môi trường cho các hãng hàng không trong năm 2022 là cần thiết. Gần đây, để tiếp tục hỗ trợ cho ngành hàng không phục hồi và phát triển, tại nghị quyết số 13 2021 UB TVQH15 đã tăng mức giảm thuế bảo vệ môi trường đối

và cho rằng việc áp dụng miễn giảm một trăm linh thuế bảo vệ môi trường
cho các hãng hàng không trong năm hai nghìn hai mươi hai là cần thiết

tại nghị quyết số mười ba hai nghìn hai mươi một ub tvqh mười năm đã tăng bước giảm thuế bảo vệ môi trường
đối với nhiên liệu bay từ ba mươi lên năm mươi và thời gian giảm được thực hiện cho đến hết năm hai nghìn hai mươi hai